Sau khi tiếp nhận nhiều đơn thư tố giác của người dân, vào cuộc điều tra công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2021, Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều người.
Với mục đích đáo hạn ngân hàng, nhưng thực tế là góp vốn làm ăn với người khác.
Sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Bùi Thị Huyền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

tổng số tiền bùi thị huyền trang chiếm đoạt của các bị hại là mười chín tỷ đồng
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 162A Bạch Đằng.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Trọng Thắng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại tập thể ga.
Thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Trần Công Danh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Hờ Bông.
Huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc công an công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết.
Sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.